Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp hàng không chịu ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19, Bộ Tài chính vừa đề xuất giảm nhiều loại phí, lệ phí trong lĩnh vực hàng không.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến đóng góp của nhân dân đối với dự thảo thông tư quy định mức thu, nộp phí, lệ phí trong lĩnh vực hàng không.
Trong đó, dự kiến giảm nhiều loại phí với mức giảm cao nhất lên đến 10 triệu đồng một lần cấp giấy phép.
Dự thảo thông tư đề xuất giảm mức phí thẩm định cấp chứng chỉ.
Giấy phép, giấy chứng nhận trong hoạt động hàng không dân dụng, cấp giấy phép ra vào khu vực hạn chế cảng hàng không, sân bay.
Dự kiến sẽ giảm các phí nêu trên đến hết năm 2020, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi, nộp phí theo quy định hiện hành.